Sau khi dịch COVID-19 được kiểm soát, thành phố Hồ Chí Minh đã xác định chiến dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh xin chào, Hello Hồ Chí Minh City là trọng điểm của ngành du lịch thành phố.
Với gần 200 sản phẩm kích cầu du lịch từ nay đến hết năm 2020.
Chiến dịch Thành phố Hồ Chí Minh xin chào, Hello Hồ Chí Minh City sẽ được thực hiện từ nay.
Đến hết tháng 1 năm 2021, giới thiệu về một thành phố Hồ Chí Minh điểm đến an toàn.
Sống động, cởi mở, trẻ trung và đầy hứng khởi để thu hút khách du lịch đến với thành phố.
Tham gia hưởng ứng chiến dịch, hơn 100 doanh nghiệp du lịch tung ra gần 200 chương trình, sản phẩm du lịch.
Giảm giá từ 10 đến 50%, đáp ứng nhiều tiêu chí, trong đó đặc biệt chú ý đến tiêu chí an toàn phòng chống dịch.
Chiến dịch tập trung vào du lịch tại chỗ, các tour khám phá thành phố, du lịch kết hợp hội nghị.
Hội thảo, hội chợ triển lãm, tiệc cưới, các tour liên kết vùng được thiết kế hấp dẫn, mới mẻ.